Liên quan đến vụ 40 người nhập cảnh trái phép về Việt Nam qua sông Bình Di, vào sáng nay thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang.
Cho biết đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, huyện An Phú đã bàn giao toàn bộ hồ sơ vụ việc cho cơ quan điều tra công an tỉnh An Giang.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua lấy lời khai của 40 công dân từ Casino Campuchia về An Giang, xét thấy có dấu hiệu tội phạm mua bán người.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra phát hiện có 4 đường dây có dấu hiệu tội phạm mua bán người xuất hiện ở một số tỉnh, thành phố trong cả nước.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an đã khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Lệ và Lê Văn Danh.
Để điều tra về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa xét xử sơ thẩm Nguyễn Mạnh Cường, trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi tổ chức môi giới người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Khoảng 2 giờ 15 phút ngày 30 tháng 12 năm 2021, tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại km 239 414 quốc lộ 3 Cao Bằng, Hà Nội.
Thuộc địa phận thôn Khuổi Hoa, xã Hoa Thám, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Phát hiện bắt quả tang trên xe ô tô do Nguyễn Mạnh Cường điều khiển chở bốn người Trung Quốc.
Thời điểm kiểm tra, các trường hợp này đã không xuất trình được giấy tờ theo quy định.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Mạnh Cường 24 tháng tù treo về tội tổ chức môi giới người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Đối tượng đánh bạc vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an huyện Trần Đề.
Cùng các đơn vị có liên quan triệt xóa.
Lực lượng công an đã bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc ấp Sóc Lèo B, thị trấn Lịch Hội Thượng.
Bắt quả tang 31 đối tượng có hành vi đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường tạm giữ 5 con gà, 2 cặp cửa sắt, 33 xe mô tô và số tiền trên 51 triệu đồng cùng một số vật chứng có liên quan.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa khám phá thành công chuyên án mua bán tàng trữ trái phép pháo nổ.
Bắt giữ một đối tượng. Số pháo này được các đối tượng thu mua từ Lào rồi vận chuyển tập kết tại tỉnh Nghệ An.
Trong đêm ngày 22 tháng 8, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an huyện Diễn Châu bất ngờ đột kích khu vực nhà kho.
Trên địa bàn xã Diễn Hồng. Tại đây, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Mai Thị Lý.
Về hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
trong đêm ngày hai mươi hai tháng tám hàng chục cán bộ chiến sĩ công an huyện diễn châu bất ngờ đột kích khu vực nhà kho

Đây là hai anh em cùng chú tại xã Đồng Xá, huyện Nari, tỉnh Bắc Kạn.
Vừa được gia đình bỏ một số tiền khá lớn để có thể trở về nước.
Vào tháng 2 năm 2022, cả hai nạn nhân đi làm công nhân tại huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Khoảng tháng 4 năm 2022, qua trang tuyển dụng khu công nghiệp trên mạng xã hội Facebook.
Được một người giới thiệu là nhân viên tuyển dụng.
Cho một công ty chuyên về game tại khu vực cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
với những lời mời chào về một công việc th third party
Nhẹ nhàng, thu nhập hấp dẫn. Do tin tưởng, cả hai nạn nhân cùng một thanh niên khác đã vào.
Thành phố Hồ Chí Minh, sau đó được đưa đến khu vực cửa khẩu Mộc Bài và qua cửa khẩu sang Campuchia.
Rồi được đưa đến chỗ làm việc ở một sòng bạc. Với công việc chính là lừa khách nạp tiền vào game.
Lúc này các nạn nhân mới biết mình đã bị lừa bán sang Campuchia nên đã nhắn tin cho gia đình để giải cứu. Mới đầu cháu vào đấy là làm ở Ba Ven Mộc Bài làm được.
Thấy dở rồi là cháu mới trốn, trốn bắt được bán cháu ra ngoài đảo. Ra đến đấy thì nói chung là làm ở đấy cũng được.
Nhưng mà căn bản là nó đánh người, với lại bán người, cháu mới bảo bắt buộc phải gọi về cho gia đình lấy tiền chuộc về.
Theo các nạn nhân, quá trình làm việc họ không được đi ra ngoài nên sẽ không thể biết địa chỉ chính xác.
Nơi đang ở và làm việc.
Nếu ai làm sai sẽ bị đánh đập, ngày làm việc 12 giờ nhưng không được trả lương.
Và các đối tượng yêu cầu nếu muốn trở về Việt Nam thì phải trả số tiền hàng trăm triệu đồng để chuộc người.
Con bị họ lừa bán sang bên Campuchia rồi, mẹ có cứu con về với, cháu cũng chỉ nói được như vậy.
Xong là điện thoại cháu thì toàn lúc nào cũng tắt nguồn.
Không, không, không, không.
Có mạng mà lúc có mạng thì cháu chủ động, lúc đầu thì cháu chủ động gọi thì cũng mới nhắn tin gọi điện cho cháu được. Cả.
Cả tiền chuộc với lại cả tiền nộp phạt là em chuyển cho cháu là vào 315 triệu.
Để nâng cao nhận thức và cảnh báo người dân cảnh giác trước các thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương chủ động tham mưu và phối hợp với các lực lượng chức năng.
Cấp ủy chính quyền các cấp đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng môi giới lừa đảo đưa người sang Campuchia.
Lao động trái pháp luật. Những hậu quả của việc công dân sang Campuchia lao động trái pháp luật.
Để nhân dân biết, chủ động phòng ngừa, đấu tranh và tố giác.
Theo Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Vào chiều ngày 23 tháng 8 tại huyện Con Plong của tỉnh Kon Tum đã xảy ra liên tiếp 3 trận động đất có độ lớn từ 3,6 đến 4,7.
Không loại trừ khả năng còn dư chấn tiếp theo.
Theo đó, vào lúc 14 giờ 8 phút tại huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum đã xảy ra trận động đất có độ lớn 4,7 độ sâu chấn tiêu khoảng 8,2 km.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Tiếp đó tại khu vực này lại xảy ra các trận động đất có độ lớn là 3,6 vào lúc 14 giờ 11 phút.
Với độ sâu chấn tiêu là khoảng 8,1 km, không gây rủi ro thiên tai.
Và vào lúc 15 giờ 2 phút xảy ra trận động đất có độ lớn 3,7.
Có độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km, không gây rủi ro thiên tai.
Chuyển sang một thông tin khác, trước diễn biến phức tạp của bão Ma On.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an.
Đề nghị Ban chỉ huy UPT công an các đơn vị địa phương triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời.
Hiệu quả nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân và hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm sau.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó thiên tai.
Theo dõi sát diễn biến của bão để triển khai các phương án kế hoạch, lực lượng, phương tiện.
Và điều kiện ứng phó, bảo đảm phát huy vai trò xung kích tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân.
Trên mặt trận phòng chống thiên tai, đảm bảo an ninh trật tự tại các địa phương.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, đảm bảo giao thông thông suốt.
Trên các trục giao thông chính khi xảy ra thiên tai.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng.
Sơ tán di rời nhân dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an.
Đảm bảo an toàn về tính mạng sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân. 5.
Kịp thời thông tin về tình hình thiên tai, hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng chống thiên tai, tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm quân số.
Sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.